Tình hình dịch bệnh tại tp hcm đã có những diễn biến mới.
Từ ca bệnh chỉ điểm là một học sinh mầm non, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm đã phát hiện.
Một chuỗi lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng tại xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Và đang tiến hành các bước khoanh vùng dập dịch.
Ngày 19 tháng 2, thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết.
Đơn vị này đang chủ động phối hợp và hỗ trợ ngành y tế huyện Cần Giờ, xã đảo Thạnh An.
Thực hiện các biện pháp ngăn chặn nguy cơ bùng phát dịch COVID-19 tại địa phương.
Theo đó, qua các biện pháp chủ động giám sát dịch COVID-19 tại xã đảo Thạnh An.
Y tế địa phương đã phát hiện ca mắc COVID-19 trong trường học.
Các bệnh này là một học sinh mầm non có triệu chứng sốt nhẹ trong giờ học.
Trẻ được nhân viên y tế lấy mẫu thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Và cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Từ trường hợp trên, ngành y tế xã đảo đã triển khai điều tra.
Truy vết tiếp xúc gần F1 và tiến hành xử lý dịch trong trường học.
Trẻ đã tạm nghỉ học để thực hiện biện pháp phòng chống dịch.
Sau khi vệ sinh khử khuẩn các lớp học, trẻ đã đi học bình thường.
Được theo dõi chặt tình hình sức khỏe và thực hiện xét nghiệm vào ngày thứ ba, thứ bảy và thứ 14.
Các trường hợp F1 là giáo viên, bảo mẫu và cán bộ, nhân viên trong trường đã tiêm đủ.
Mũi vaccine ngừa covid mười chín vẫn tiếp tục công tác dạy học và các nhiệm vụ chuyên môn.
Riêng các trường hợp chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi thì thực hiện cách ly tại nhà 14 ngày.
Từ ca bệnh chỉ điểm, ngành y tế xã đảo đã mở rộng điều tra dịch tễ, truy vết ca bệnh.
Quá trình khoanh vùng nguy cơ đã phát hiện thêm chuỗi lây nhiễm tại nhiều hộ gia đình sinh sống trên xã đảo.
Cùng với việc xử lý dịch trong trường học, ngành y tế đang khẩn trương thực hiện xử lý dịch tại các hộ gia đình.
Để chủ động ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm, bùng phát dịch trên xã đảo.
Ngành y tế tp hcm đang chủ động các phương án hỗ trợ chuyên môn cho y tế địa phương.
Trong trường hợp số ca mắc tiếp tục tăng, Sở Y tế sẽ thành lập trạm y tế lưu động tại xã đảo Thạnh An.
Để chăm sóc quản lý f tại nhà.
Không loại trừ nguy cơ biến chủng mới Omicron có thể xuất hiện trên xã đảo.
Ngành y tế sẽ lấy mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên các ca mắc mới để chuyển phòng xét nghiệm làm giải trình tự gen.
Theo đó, dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần, thành phố Hồ Chí Minh có 4 ngày số ca mắc COVID-19 mới giảm dưới 100 ca.
Cụ thể ngày 4 tháng 2 68 ca, ngày 5 tháng 2 24 ca, ngày 6 tháng 2 44 ca, ngày 7 tháng 2 78 ca.
Những ngày sau đó đã lên trên 100 ca. Đến 15 tháng 2, 343 ca. Ngày 16 tháng 2 tăng lên gần gấp đôi, 620 ca.
Và ngày 17 tháng 2 còn 485 ca mắc mới.
Chính vì số ca mắc COVID-19 mới xu hướng tăng.
Nhưng đa số nhẹ.
Nên số ca cách ly tại nhà cũng tăng theo.
Từ dưới 2.000 ca một ngày tính tổng số vào đầu tháng 2.
Thì đến 17 tháng 2 đã lên 5.159 ca.
Nhưng số ca cách ly tập trung thì chưa tới 100 ca.
Để chăm sóc bệnh nhân covid mười chín cách ly tại nhà.
Ngày 16 tháng 2, 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức đã đón 297 bác sĩ trẻ mới ra trường.
Về tăng cường cho y tế cơ sở.
Mục đích chính trước mắt đó là chăm sóc F tại nhà.
Giải quyết khám chữa bệnh của y tế cơ sở nhằm hạn chế bệnh nặng và tử vong.
Đây được xem là nhiệm vụ cấp bách của y tế cơ sở hiện nay.
Trong khi đó, ca mắc COVID-19 tử vong của thành phố Hồ Chí Minh.
Không tính các tỉnh chuyển đến, vẫn ở mức 1 đến 2 ca.
Có 3 ngày số ca tử vong là.
Tình hình ca bệnh nặng hỗ trợ oxy và thở máy xâm lấn vẫn được kiểm soát và giảm sâu.
Cụ thể đến ngày 17 tháng 2, tp hcm chỉ có 844 ca nhập viện tầng 2, tầng 3.
Trong đó 212 ca có hỗ trợ hô hấp, 62 ca thở máy xâm lấn. Trong số.
Ca thở máy xâm lấn thì các tỉnh chiếm khoảng 40.
Chính vì số ca bệnh cần nhập viện dưới 1.000 ca một ngày.
Tính tổng số cộng dồn và số ca cần hỗ trợ hô hấp, thở máy xâm lấn ít.
Nên Sở Y tế tp hcm đề nghị ubnd tp hcm cho ngưng hầu hết bệnh viện giã chiến còn lại.
Chỉ giữ lại ba bệnh viện chủ lực là bệnh viện giã chiến số 13, số 14 và số 16.
Các bệnh viện điều trị COVID-19 chuyển về hoạt động khám.
Chữa bệnh bình thường, chỉ thành lập khoa hoặc đơn vị COVID-19.
Tại buổi họp báo định kỳ của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế.
Đại diện Sở Y tế tp hcm thông tin, từ ngày 1 tháng 1 đến nay.
Tp hcm ghi nhận 166 ca mắc Omicron, gồm 155 ca nhập cảnh, 11 ca phát hiện trong cộng đồng.
Sở Y tế đang phối hợp với các sở ngành để tăng cường giám sát.
Nhất là khi mở lại các đường bay và giám sát cả ở nhập cảnh và trong cộng đồng.
Cụ thể, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội.
Địa phương liên tục dẫn đầu số ca mắc mới hàng ngày trong các tháng gần đây cho biết.
Tỷ lệ có ca chuyển nặng của Hà Nội hiện khoảng 5%.
So với tỷ lệ ca chuyển nặng khoảng 11% như thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Thời điểm mức độ phủ vaccine thấp hơn tháng 10 năm 2021 và chưa có mũi vaccine tăng cường.
Cho thấy tỷ lệ ca chuyển nặng hiện nay đã giảm nhiều.
Một chuyên gia của Bộ Y tế đánh giá việc phủ vaccine diện rộng và liều tiêm 3 mũi.
Đã thay đổi cục diện dịch COVID-19 ở Việt Nam.
Khảo sát ban đầu cho thấy tỷ lệ F có chuyển nặng và tử vong ở người đã tiêm đủ 3 mũi là rất thấp.
Chính vì thế, nhiều ý kiến hồ hởi về việc Việt Nam mở cửa lại bầu trời.
Cho trẻ em đi học trực tiếp sau hơn một học kỳ học trực tuyến, cho mở cửa nhiều loại hình dịch vụ trở lại.
Tại Hà Nội, bà Nhị Hà cho rằng các chỉ số quan trọng nhất hiện nay khi đánh giá cấp độ dịch.
Là số ca chuyển nặng, tử vong và khả năng đáp ứng điều trị.
Về số ca mắc mới, bà Hà cho rằng số ca mắc ghi nhận hàng ngày tuy cao.
Nhưng 95% là triệu chứng nhẹ hoặc không triệu chứng, có thể theo dõi tại nhà.
Theo Phó Giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp hcm.
Ẩn số mới là biến chủng Omicron đã tiêm ngừa COVID-19 hoặc đã từng nhiễm biến thể Delta.
Vẫn có thể nhiễm Omicron, dù theo khảo sát tỷ lệ nặng không cao ở người đã tiêm chủng.
Chính vì vậy vẫn nên để tâm làm tốt tất cả các hoạt động dự phòng.
Tuân thủ 5K trong mọi hoạt động, có các biện pháp phòng dịch đặc thù và phù hợp.
Cho từng loại hình hoạt động, hạn chế tụ tập đông người, tiếp tục vai trò của các trạm y tế địa phương.
Kể cả các chương trình chăm sóc sức khỏe, nhất là khi tiếp nhận lực lượng bác sĩ trẻ tăng cường, ông Dũng nhắc nhở.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn duy trì hoạt động các bệnh viện giã chiến đa tầng 13, 14 và 16.
Trong đó bệnh viện giã chiến số 14 và 16 có quy mô 600 giường bệnh.
Ngoài ra, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới và Bệnh viện Chợ Rẫy vẫn duy trì 200 giường bệnh hồi sức ở mỗi bệnh viện.
Bà Mai chia sẻ, nếu các bệnh tăng cao, cần thiết mở lại bệnh viện giã chiến.
Những cơ sở có cơ cấu sẵn sẽ được kích hoạt hoạt động trở lại trong vòng 24 giờ.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch tại các trường học trên địa bàn tp hcm.
Trong bối cảnh học sinh đã tập trung học trực tiếp, ngày 18 tháng 2.
Ubnd tp Hcm đã thông báo kết luận chỉ đạo của Phó Chủ tịch Ubnd tp Hcm Dương Anh Đức.
Về việc trang bị sinh phẩm xét nghiệm nhanh và kịch bản ứng phó nếu có trường hợp nghi nhiễm COVID-19 tại các trường.
Sau khi nghe báo cáo về việc trang bị bộ sinh phẩm xét nghiệm nhanh cho cơ sở giáo dục khi tổ chức dạy học trực tiếp.
Phó Chủ tịch UBND tp hcm Dương Anh Đức kết luận và chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo.
Phối hợp với Sở Y tế xây dựng kịch bản ứng phó khi có trường hợp nghi nhiễm COVID-19 tại các trường.
Trong đó, Sở Giáo dục Đào tạo phân công, phân nhiệm cụ thể cho một số cơ sở giáo dục để tổ chức diễn tập.
Ghi hình và tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Cổng thông tin điện tử của Sở Giáo dục và Đào tạo để các đơn vị tham khảo áp dụng theo hướng dẫn.
Căn cứ nhu cầu của Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Y tế có kế hoạch chuẩn bị và phân bổ các bộ test nhanh COVID-19.
Sở Giáo dục và Đào tạo có trách nhiệm quản lý, phân bổ cho các cơ sở giáo dục công lập.
Để thực hiện xét nghiệm tầm soát ca nghi nhiễm khi dạy học trực tiếp và giám sát sử dụng đúng mục đích.
Được biết, trong buổi tập huấn về công tác xử lý F0 trong nhà trường.
Ông Trịnh Duy Trọng, trưởng phòng chính trị tư tưởng Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm chỉ rõ.
Khi phát hiện nghi ngờ, nhà trường sẽ thực hiện tầm soát.
Nếu phát hiện ca dương tính thì kích hoạt ngay quy trình xử lý F0, F1 trong nhà trường.
Còn về xác định F0, F1 thì lực lượng y tế sẽ hỗ trợ, lực lượng chuyên môn sẽ khẳng định.
Trách nhiệm của cơ sở giáo dục là thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Tầm soát những trường hợp nghi ngờ, trường hợp có yếu tố dịch tễ.
Cơ sở giáo dục phải kết nối ngay, phối hợp chặt với y tế phường, xã.
Để được hỗ trợ, xác định chính xác trường hợp F0, F1 và xử lý từng tình huống cụ thể.
Bên cạnh đó, ông Trọng cho biết hiện các cơ sở giáo dục vận hành trở lại gần như toàn bộ quy mô.
Trong đó học sinh từ lớp 6 trở xuống chưa được tiêm vaccine.
Còn trẻ mầm non thì ăn, ngủ, sinh hoạt trong cùng một lớp.
Khó triển khai việc học sinh phải đeo khẩu trang trong suốt thời gian ở trường.
Do đó, theo ông Trọng, tình hình phòng chống dịch COVID-19 tại cơ sở giáo dục.
Sẽ có những diễn biến phức tạp trong các ngày tiếp theo.
Nên nhà trường cần tăng cường và siết chặt công tác tổ chức.
Thưa quý vị, trong những ngày gần đây.
Số ca mắc mới được ghi nhận tại nhiều địa bàn trên cả nước liên tục tăng cao.
Nguy cơ bùng phát dịch là rất lớn.
Do đó, các tỉnh thành đã khẩn trương triển khai các biện pháp để nhanh chóng kiểm soát dịch.
Lào Cai tạm dừng học trực tiếp.
Trong những ngày vừa qua, số ca nhiễm COVID-19 ở Lào Cai tăng nhanh.
Ngày 19 tháng 2, địa phương này ghi nhận 1.410 ca mắc.
Các xã phường đang ở cấp độ dịch 3, 4 không tổ chức tiệc cưới hỏi, liên hoan gặp mặt.
Tổ chức ăn uống đông người để tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Các dịch vụ như vũ trường, quán bar, karaoke, massage, internet, trò chơi điện tử tạm dừng hoạt động.
Để phòng chống dịch covid mười chín cho đến khi dịch giảm về cấp độ 1, 2.
Tỉnh Lào Cai yêu cầu tạm dừng việc dạy học đối với cấp học mầm non trên địa bàn toàn tỉnh.
Riêng thành phố Lào Cai sẽ tạm dừng việc tổ chức dạy và học trực tiếp đối với tất cả các cấp học trên địa bàn.
Kể từ ngày 19 tháng 2 năm 2022 cho đến khi có thông báo mới, gồm mầm non, tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên và giáo dục nghề nghiệp.
Bắc Ninh và Nam Định dừng các hoạt động không thiết yếu.
Để hạn chế số ca nhiễm lây lan nhanh sau Tết, tỉnh Bắc Ninh đã có văn bản yêu cầu tạm dừng hoạt động các dịch vụ.
Vũ trường, quán bar, karaoke, massage, các hoạt động lễ hội tập trung đông người.
Yêu cầu các dịch vụ ăn uống trong nhà chỉ phục vụ 50% công suất, không quá 30 người cùng một thời điểm.
Khuyến khích bán hàng mang về, hạn chế số người ở các đám hiếu hỉ không quá 30 người.
Các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng được hoạt động nhưng không quá 20 người cùng một thời điểm.
Trong ngày 19 tháng 2, Bắc Ninh lập kỷ lục với 2.002 ca mắc covid mười chín.
Sau nhiều ngày liên tiếp ghi nhận số ca mắc COVID-19 luôn ở con số cao 1.700 đến 1.800 ca mỗi ngày.
Tỉnh Nam Định đã có văn bản yêu cầu các địa phương trong tỉnh tạm dừng tổ chức các loại hình lễ hội.
Không tổ chức hoạt động tập trung đông người, yêu cầu người dân hạn chế di chuyển ngoại tỉnh khi không cấp thiết.
Phú Thọ đẩy nhanh tiêm chủng vaccine covid mười chín, ưu tiên những đối tượng có bệnh nền.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, để hạn chế số ca lây nhiễm, giảm tỷ lệ chuyển nặng và tử vong.
Sở Y tế Phú Thọ yêu cầu các đơn vị ưu tiên đẩy nhanh tiến độ chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trong đó tập trung giả soát và tổ chức tiêm vét cho những người chưa được tiêm.
Nhất là những đối tượng từ chối tiêm chủng, người cao tuổi, người mắc bệnh nền.
Tổ chức tiêm mũi vaccine tăng cường và mũi vaccine nhắc lại cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Đặc biệt lực lượng tuyến đầu chống dịch, nhóm người cao tuổi, người bệnh nền.
Phấn đấu tối thiểu đạt 99% trong quý 1 năm 2022.
Bên cạnh đó cần giả soát, sẵn sàng phương án tiêm vaccine cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Theo hướng dẫn và tiến độ quy định của Bộ Y tế.
Thanh Hóa khẩn trương thành lập tổ tư vấn chăm sóc người bệnh COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ tại nhà.
Sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đến nay.
Số ca bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa tăng mạnh.
Trong đó, số bệnh nhân nguy kịch tử vong do COVID-19 có xu hướng tăng nhanh.
Đến nay, địa phương này đã ghi nhận 34.240 bệnh nhân COVID-19, trong đó 49 bệnh nhân tử vong.
Bên cạnh yêu cầu tạm dừng các hoạt động không thiết yếu.
Ngày 19 tháng 2, tỉnh Thanh Hóa đã ban hành công điện khẩn yêu cầu các huyện, thị xã, thành phố.
Chủ động ra soát, củng cố năng lực hệ thống y tế các cấp, không để xảy ra tình trạng quá tải, bị động.
Tuyệt đối không để người dân sau khi xét nghiệm có kết quả dương tính với virus SARS cov hai.
Mà không được tiếp cận dịch vụ y tế, không được cấp phát thuốc, không được quản lý theo dõi sức khỏe.
Khẩn trương thành lập tổ tư vấn chăm sóc người bệnh COVID-19 không triệu chứng.
Và triệu chứng nhẹ tại nhà ở ba cấp, cấp tỉnh, cấp huyện và cấp xã.
Thành lập đưa vào hoạt động trạm y tế lưu động ở tất cả các xã phường thị trấn.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé